Các cơ quan chức năng đã hoàn thành việc xử lý hơn 3 lít hóa chất tràn ra môi trường.
Tại khu công nghiệp Biên Hòa 1, đoạn giáp sông Đồng Nai.
Trước đó khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, xe tải biển kiểm soát 51C 83264 chở 3 thùng hóa chất.
Với tổng số gần 3 lít lưu thông trên đường Lê Văn Việt hướng từ khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Đi quốc lộ 1A, khi đến đoạn cầu An Hỏa thì xe bất ngờ lật xuống đường.
Khiến các thùng hóa chất trên xe tràn ra đường, chảy xuống hệ thống thoát nước.
Hướng ra sông Đồng Nai. Ngay sau sự cố xảy ra, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã có mặt tại hiện trường khắc phục sự cố và điều tra làm rõ nguyên nhân.